Thưa quý vị, trong khi cuộc xung đột Hamas-Israel đang bước vào giai đoạn mới.
Các phương tiện truyền thông từ khắp nơi trên thế giới vẫn bất chấp nguy hiểm đến hiện trường.
Và để thế giới có thể cập nhật được đầy đủ các thông tin về chiến sự.
Các nhà báo đã dũng cảm dấn thân và thậm chí là phải hy sinh đến tính mạng.
Theo Ủy ban Bảo vệ Nhà báo, 3 tuần vừa qua của cuộc chiến Israel-Hamas.
Là khoảng thời gian nguy hiểm nhất đối với các nhà báo đưa tin về các cuộc xung đột trong hơn 3 thập kỷ.
Nội dung này sẽ đến trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới ngày hôm nay.
Những thông tin liên tục nhất trong ngày qua đến từ các phóng viên đang ở trong vùng nguy hiểm.
Vừa phải tác nghiệp, vừa phải ẩn nấp trước bom đạn.
Đây không phải là những phóng viên ở cách vụ nổ một hoặc hai dặm.
Họ thậm chí ở ngay gần những tòa nhà vừa bị trúng bom hoặc tên lửa.
Một số làm việc cho các cơ quan truyền thông địa phương.
Những người khác làm việc cho các tổ chức.

Nhưng tất cả đều phải đối đầu với một thử thách giống nhau khi họ cố gắng hoàn thành nhiệm vụ.
Giữa tình trạng bạo lực và gian khổ do cuộc chiến Israel-Hamas gây ra.
Khuôn viên bệnh viện Nasser đầy ắp các nam, nữ phóng viên mặc áo in dòng chữ báo chí.
Họ đội mũ bảo hiểm vì thường xuyên xảy ra các vụ nổ nguy hiểm gần đó.
Điều kiện vệ sinh chỉ ở mức cơ bản, nhưng ít nhất máy phát điện tại bệnh viện này.
Có thể giúp các nhà báo sạc điện thoại di động, máy tính xách tay, máy ảnh và các thiết bị khác.
Để có thể tiếp tục công việc.
Thậm chí để có không gian riêng tư, nhiều phụ nữ như nữ phóng viên Wissam Asin.
Tại kênh truyền hình tiếng Ả Rập Al-Hurra của Mỹ đã phải ngủ trong ô tô đậu trong khuôn viên bệnh viện.
Chúng tôi luôn phải thức dậy trong tiếng gào khóc của những đứa trẻ, tiếng gào thét của những gia đình vì mất con.
Chúng tôi đã phải sơ tán, thậm chí bỏ lại máy quay vì bom đạn rơi ở ngay bên cạnh.
Tôi đã làm việc ở bệnh viện Nasser được 2 tuần. Tôi ngủ trong xe. Tôi uống rất ít nước để không phải đi vệ sinh.
Ít nhất 29 nhà báo đã thiệt mạng kể từ cuộc tấn công đầu tiên của Hamas vào ngày 7 tháng 10.
Ủy ban Bảo vệ Nhà báo CPJ cho biết trong một tuyên bố đưa ra ngày 27 tháng 10.
Tổ chức này bắt đầu theo dõi cái chết của các nhà báo đưa tin về một cuộc xung đột vào năm 1990.
Trong số các nhà báo thiệt mạng có ít nhất 24 người Palestine, 4 người Israel.
Và một người Liban. Và đôi khi, những nhà báo không chỉ trả giá bằng mạng sống của mình.
Mà là cả những người thân trong gia đình cũng bi kịch.
Nhà báo của kênh truyền hình Al Jazeera tại dải Gaza, ông Wael Dahdouh đang đưa tin trực tiếp.
Về bầu trời đêm của vùng lãnh thổ bị bao vây này thì nhận được tin dữ vợ, con trai và con gái của ông.
Đều đã thiệt mạng trong một cuộc không kích của Israel.
Nhà báo 53 tuổi này nổi tiếng là gương mặt đại diện cho người Palestine trong nhiều cuộc chiến.
Ông được tôn kính ở quê hương Gaza vì đã kể những câu chuyện về nỗi đau và khó khăn của mọi người với thế giới bên ngoài.
Sau khi quân đội Israel phát lệnh sơ tán, yêu cầu 1,1 triệu dân rời khỏi miền Bắc dải Gaza đi về phía Nam.
Gia đình ông Al-Dadoub đã đến trại tị nạn Nuseirat ở miền trung lánh nạn.
Bọn trẻ đã làm gì sai? Tại sao chúng lại là mục tiêu của tấn công? Thật đáng buồn.
Đây là khu an toàn mà quân đội Israel đã nhắc đến khi yêu cầu người dân sơ tán ư?
Tôi sẽ không im lặng.
Chừng nào tôi còn sống.
Sinh nghề, tử nghiệp, thế nhưng những phóng viên chiến trường vẫn không lùi bước.
Họ vẫn kiên định bám trụ nơi những mảnh đất đầy bom đạn để tìm hiểu và nói lên những sự thật về bản chất của chiến tranh.
Bởi họ vẫn luôn tin tưởng rằng sự sống sẽ vẫn nảy sinh trong cái chết, hạnh phúc sẽ hiện hình trong hy sinh.
Trong khi những đồng bào của tôi đang sống trong điều kiện vô cùng khó khăn ở dải Gaza.
Thì tôi nhận được tin con trai mình chào đời và được đặt tên là Abdallah.
Thực sự đây không phải là điều dễ dàng với tôi, bởi hầu hết thời gian, những gì tôi chứng kiến là tang thương, chết chóc.
Qua ống kính của mình, hàng ngày tôi chỉ nhìn thấy những người ra đi, những người đổ máu.
Tin vui đến với tôi giữa lúc đau buồn.
Nhưng đó là thông điệp để tôi biết rằng cuộc sống là như vậy và sự sống sẽ vẫn cứ tiếp tục.